Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính đến 18 giờ chiều nay, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Như vậy là chúng ta đã bước sang ngày thứ 79 Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 355 ca mắc, số ca điều trị khỏi là 340 ca, số ca còn đang điều trị là 15 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 10.621 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 103 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 10.121 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 397 người.